Thi thể thứ ba của 4 thuyền viên bị mất tích trong vụ tàu Hoàng Phúc 18 lật do sóng to gió lớn tại sông Soài Rạp, huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh đã được tìm thấy và được đưa về khu vực cảng vụ hàng hải Vũng Tàu vào sáng ngày hôm qua mùng 4 tháng 11.
Tại đây, danh tính của nạn nhân được xác định là Phan Anh Tấn, 54 tuổi, quê quán ở Hà Tĩnh, ngụ quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh, chủ tàu Hoàng Phúc 18.
Trước đó vào sáng ngày 3 tháng 11, trong lúc các đơn vị nghiệp vụ tiến hành trục vớt tàu Hoàng Phúc 18 thì nhận được tin báo của các thuyền ngư dân đánh cá tại khu vực biển Cần Thạnh, Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh phát hiện một thi thể nghi là thuyền viên bị mất tích.
Tàu cảnh sát biển 2010 của Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển 3 đã đưa tàu đến khu vực phát hiện thi thể.
Dựa trên quần áo trên thi thể nạn nhân chính là chủ tàu Hoàng Phúc 18 Phan Anh Tấn tại cảng vụ hàng hải Vũng Tàu.
Sau khi nhận dạng, người nhà đã làm thủ tục đưa anh Tấn về mai táng. Ông Phạm Hiển, giám đốc Trung tâm tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3 cho biết.
Trong ngày 4 tháng 11, lực lượng cứu nạn đã đưa tàu và lực lượng tiếp tục tìm kiếm thuyền viên Nguyễn Văn Quảng, thuyền viên mất tích cuối cùng trong vụ lật tàu.
Trong ngày mai, phạm vi tìm kiếm sẽ được mở rộng đến khu vực vùng biển các tỉnh Tiền Giang, Bến Tre, Trà Vinh.
Ngoài lực lượng chuyên nghiệp, ghe thuyền của các ngư dân đánh bắt trên các vùng biển cũng được huy động để tìm kiếm nạn nhân.